Tối qua 14 tháng 6 tại quảng trường sông Hoài, thành phố Hội An.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Bộ Ngoại giao, Bộ Công Thương.
Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam tổ chức bế mạc Festival Di sản Quảng Nam lần thứ 6 năm 2015.
Dự lễ có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương cùng đại diện lãnh đạo một số tỉnh thành phố trong nước và các tổ chức quốc tế.
Trong suốt tuần qua, trên khắp tỉnh Quảng Nam đã diễn ra hơn 20 hoạt động phong phú, đặc sắc.
Thu hút hàng lượt nghìn du khách và người dân địa phương đến xem.
Qua Festival Di sản lần thứ 6 2017 đã để lại trong lòng người dân và du khách.
Những ấn tượng tốt đẹp về văn hóa Quảng Nam và văn hóa Việt Nam trong giao lưu hội nhập quốc tế.
Phát biểu tại buổi lễ bế mạc Festival Di sản lần thứ sáu.
phó chủ tịch nước đảng thị ngọc thịnh ủy viên trung ương đảng phó chủ tịch nước đảng thịnh
Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Quảng Nam trong việc bảo tồn, bảo vệ.
Và phát huy các giá trị văn hóa của các di sản, di tích trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời biểu dương Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Bộ Công Thương, Bộ Ngoại giao.
Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam và các tỉnh, thành phố, các công ty doanh nghiệp, các tổ chức quốc tế.
Đã phối hợp giúp đỡ để tỉnh Quảng Nam tổ chức thành công Festival Di sản lần thứ sáu.
2017. Trong thời gian tới, tỉnh Quảng Nam tiếp tục duy trì và phát huy thương hiệu Festival Di sản Quảng Nam.
Nghiên cứu tổ chức nhiều hoạt động phong phú, đa dạng và thiết thực hơn nữa.
Thu hút nhiều nguồn lực trong và ngoài nước, đầu tư cho phát triển kinh tế xã hội hiệu quả hơn.
Và quan tâm chọn lọc để quảng bá những đặc trưng về văn hóa, ẩm thực.
Những sản phẩm du lịch đặc sắc.
Do chính con người xứ Quảng tạo nên để ngày càng thu hút nhiều hơn du khách trong nước và quốc tế.
Góp phần đưa Quảng Nam phát triển nhanh và bền vững.